Hưng Yên là tỉnh nằm ở vùng trung tâm đồng bằng Bắc Bộ có diện tích trồng rau lớn.
Với 69 vùng trồng rau chuyên canh và hơn 13 hectare cây vụ đông với nhiều loại rau như su hào.
Cải bắp, cà chua, bí, mùng tơi, rau đay, rau dền, xà lách, rau mùi và hành.
Cung cấp chủ yếu cho thị trường đô thị trong khu vực và thủ đô Hà Nội.
Để bảo đảm sức khỏe cho người tiêu dùng, hướng tới nền sản xuất nông nghiệp sạch.
Tỉnh Hưng Yên đang chú trọng đầu tư, hỗ trợ nông dân sản xuất rau an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Năm 2016, ngành nông nghiệp tỉnh Hưng Yên đã hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng một số vùng rau an toàn.
Áp dụng các biện pháp quản lý chất lượng trong sản xuất rau an toàn, quản lý đất trồng.
Nguồn nước tưới, giống phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, thu hoạch sản phẩm, quản lý chất thải, nước thải.
Hướng phát triển rau an toàn trong thời gian tới, ngành nông nghiệp tỉnh Hưng Yên tiếp tục xây dựng các vùng sản xuất rau an toàn.
Theo quy trình VietGAP, triển khai dự án khuyến khích phát triển mô hình chuỗi sản xuất tiêu thụ nông sản.
bảo đảm an toàn thực phẩm giai đoạn 2016-2020.